Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày hôm nay trên đường liên thôn đoạn qua xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ben va chạm với xe máy đã khiến cho hai người tử vong tại chỗ.
Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng 14 giờ chiều, xe máy do bà Nông Thị Sinh điều khiển, chở trên xe là cháu Lương Thị Thu Lan 8 tuổi.
Khi đến đoạn xã Đắc Nhau bất ngờ xảy ra va chạm với xe ô tô tải do Điểu Thanh điều khiển đang múc đất làm đường.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả bà Sinh và cháu Lan tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy thì biến dạng dưới bánh xe tải.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.